Thưa quý vị, hôm nay các vùng miền trên cả nước vẫn sẽ tiếp tục có mưa rông.
Và trong đó thì miền Bắc là nơi đáng chú ý nhất vì có thể có mưa xuất hiện bất cứ thời điểm nào trong ngày.
Và dự báo là trong chiều và đêm nay thì rông sét sẽ xuất hiện ở miền Bắc.
Và kiểu trời lúc mưa lúc nắng sẽ càng làm cho cơn rông phát triển mạnh mẽ hơn.
Và những lúc có nắng thì cảm giác oi nóng vì độ ẩm trong không khí cao trên 80.
Và nhiệt độ giao động trong khoảng từ 32 độ C.
Vâng, quý vị lưu ý trong chiều và đêm nay khi mà thấy trời nổi cơn giông cần tìm nơi tránh trú an toàn.
Không nên cố ý di chuyển ở những khu vực trống trải khi mà đang có sấm sét.
Ngoài ra thì ở khu vực vùng núi thì cũng cần đề phòng sạt lở đất và lũ quét.
Vì dự báo mưa to cục bộ trên 70 mm có thể xuất hiện.
Còn tại Nam Bộ thì có mưa từ sớm và trong chiều nay thì mưa sẽ xuất hiện ở Tây Nguyên.
Thành phố Hồ Chí Minh, Trà Vinh và Bình Phước gây ra tình trạng ngập úng cục bộ.
Và hiện tượng lốc sét, gió giật mạnh.
Khiến cho cây đổ khả năng cao có thể xảy ra.
Và tại khu vực miền Trung thì thời gian mưa ngắn hơn, chủ yếu là trong ngày và xuất hiện ngắt quãng.
Trời oi bức với mức nhiệt giao động từ 30 đến 32 độ.
Và nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị và các bạn.